Rét đậm ở vùng núi cao. Nơi có kiểu thời tiết bất lợi nhất hiện nay là các tỉnh miền Trung, khu vực Bắc Trung Bộ mang kiểu thời tiết của miền Bắc, đó là rét hanh, khô ráo. Còn từ Quảng Bình đến Bình Thuận trời đều có mưa, mưa vừa mưa to. Trong đó các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định, lượng mưa đạt 200 đến 300 mm trong 24 giờ. Thậm chí là Quảng Nam đến Phú Yên, lượng mưa có thể lên tới 300 đến 500 mm trong 24 giờ, có nơi cao hơn. Do có mưa lớn nên trên các sông từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ trên các sông ở Thừa Thiên Huế lên mức báo động 1, báo động 2, có sông trên báo động 3.
Các sông từ Quảng Nam đến Khánh Hòa lên mức báo động 2, báo động 3, có sông trên báo động 3.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp ven sông, khu đô thị.
Tại các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Khánh Hòa.
Về tình hình nhiệt độ, trưa chiều giao động trong khoảng từ 21 đến 24 độ.
Ở các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế và 25 hai mươi 28 độ ở khu vực Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Cuối cùng là Tây Nguyên và Nam Bộ.
Nơi đây cũng chịu tác động của đới gió đông trên cao nên mưa rào và rông chủ yếu xảy ra về chiều tối và tối.
Cục bộ có điểm mưa vừa mưa to, đề phòng khả năng xảy ra lốc, sét, gió giật mạnh trong cơn rông.
Vào ban ngày trời có nắng gián đoạn.
Nhiệt độ phổ biến ở mức là 28 ba mươi một độ tại Tây Nguyên và 30 ba mươi ba độ tại Nam Bộ.
Trên biển quần đảo Hoàng Sa phổ biến có mưa vài nơi, thịnh hành gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh.
Khu vực quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông, gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, biển động.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa, ít thuận lợi cho các hoạt động hàng hải.
Nhiệt độ tại cả hai quần đảo đều không vượt quá ngưỡng 29 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, đêm không mưa, ngày nắng hanh, gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 15 đến 23 độ.